Với hành vi cố ý gây thương tích, Hồ Tấn Thánh chú tại huyện Trà Ôn, tỉnh Vĩnh Long.
Vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Trà Ôn, tỉnh Vĩnh Long bắt tạm giam.
Theo hồ sơ của cơ quan cảnh sát điều tra, vào trưa ngày 13 tháng 5.
Thánh nghe Lê Quốc Trường kể lại vừa mới đánh nhau với Phạm Hữu Nhân.
Thánh và Trường mỗi người cầm theo một cây gậy ba khúc bằng kim loại.
Quay lại quán tìm Nhơn để giải quyết.
Đến nơi thấy bố mẹ của Nhơn đang dẫn Nhơn đi bệnh viện, Nhơn chỉ tay về phía trường.
Trường và Thánh đã dùng gậy mang theo đánh liên tiếp vào người bố mẹ của Nhơn gây thương tích.